Chương trình sẽ được tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, để tạo thuận lợi cho việc vận chuyển hàng hóa trong tình hình dịch COVID-19.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản hỏa tốc yêu cầu không kiểm tra tại các chốt kiểm soát dịch.
Các phương tiện QR code còn thời hạn do ngành giao thông vận tải cấp bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay 30 tháng 7.
Cụ thể như sau: không kiểm tra tại các chốt kiểm soát dịch các phương tiện QR code còn thời hạn.
Do ngành giao thông vận tải cấp cho phương tiện vận chuyển hàng hóa phục vụ xây dựng sản xuất kinh doanh.
Xuất nhập khẩu, tiêu dùng, trừ các hàng hóa cấm sản xuất kinh doanh theo quy định.
Trên tất cả các tuyến đường cao tốc, quốc lộ, tỉnh lộ, đường giao thông liên huyện, giao thông đô thị trên cả nước.
Trường hợp phương tiện không có qr code hoặc có nhưng hết hạn thì thực hiện kiểm tra việc khai báo y tế.
Và giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm với sars cov hai đối với người trên phương tiện.
Việc kiểm tra đối với phương tiện vận chuyển hàng hóa khi ra vào các địa điểm tập kết.
Trung chuyển, giao nhận hàng hóa như là cảng, bến, nhà ga, kho bãi, khu công nghiệp, cơ sở sản xuất.
Đảm bảo tuân thủ đầy đủ các yêu cầu phòng chống dịch, không gây ủn tắc giao thông.
Người trên phương tiện chở hàng hóa lưu thông phải thực hiện nghiêm quy định 5K.
Và có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính trong thời hạn 72 giờ kể từ thời điểm có kết quả xét nghiệm.